Thưa quý vị, một số cụm từ như tù nhân lương tâm hay tù nhân tôn giáo không còn mấy xa lạ trong những luận điệu mang tính vu cáo xuyên tạc của số đối tượng mang tư tưởng thù địch, các tổ chức phản động lưu vong thường xuyên có hoạt động chống phá Việt Nam.
Bên cạnh việc quy chụp nhằm vu cáo Việt Nam vi phạm dân chủ nhân quyền, đàn áp tự do tôn giáo, thì việc lên tiếng kêu gọi các cơ quan tổ chức nhân quyền quốc tế can thiệp, gây sức ép, đòi trả tự do cho những đối tượng vi phạm pháp luật trong nước của chúng, còn là cách để những con buôn chính trị này kiếm tiền để phục vụ cho cuộc sống lưu vong tị nạn.
Với vỏ bọc như vậy, không ít người đã lầm tưởng đây là những nhà hoạt động cho sự công bằng, dân chủ của người dân, cho sự tiến bộ của Việt Nam với lý tưởng cao đẹp.
Để rồi từ đó tung hô, cổ súy, thậm chí là tiếp tay cho số đối tượng này chống phá đất nước.
Việc tự do thực hành tín ngưỡng tôn giáo đối với mỗi người dân được pháp luật bảo hộ, quy định rõ trong hiến pháp, luật tín ngưỡng tôn giáo cũng như nhiều văn bản dưới luật và ngày càng hoàn thiện để phù hợp với nhu cầu của đông đảo chức sắc tín đồ.
Đặc biệt, ngay cả với những người đang thi hành án tại các trại giam, cơ sở giáo dưỡng cũng có quyền thể hiện đức tin tôn giáo của mình.
Thông qua việc tiếp cận kinh sách, các ấn phẩm tôn giáo, những triết lý cao đẹp mà các tôn giáo mang lại không chỉ giúp cho họ hướng thiện, nỗ lực cải tạo để trở thành những công dân tốt khi tái hòa nhập cộng đồng, mà còn thể hiện tính nhân văn, quan điểm nhất quán của Đảng, Nhà nước Việt Nam về tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Trong số hơn 3.000 phạm nhân đang thi hành án ở trại giam Nam Hà thì có hơn 170 người là tín đồ của các tôn giáo.
Mỗi phân trại ở đây đều có thư viện riêng phục vụ cho nhu cầu học, đọc, giải trí của phạm nhân vào ngày nghỉ cuối tuần.
Theo định kỳ, hàng trăm cuốn sách sẽ được đảo đổi giữa các thư viện của ba phân trại và đổi sách giữa thư viện của trại giam với thư viện tỉnh Hà Nam.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, khi luật tín ngưỡng tôn giáo có hiệu lực và luật thi hành án hình sự được áp dụng vào đầu năm 2020.
Trên kệ sách của các thư viện này được bổ sung thêm một tủ sách mới dùng để chứa các cuốn kinh sách, ấn phẩm các tôn giáo cho phạm nhân là các tín đồ sử dụng.
Không chỉ đọc ở thư viện, người thi hành án nói chung và phạm nhân là các tín đồ tôn giáo đều có thể đăng ký mượn những ấn phẩm tôn giáo này.
Để đọc tại buồng giam.
Quá trình rèn luyện, lao động, cải tạo cùng với những triết lý nhân sinh cao đẹp trong các quyển kinh sách thực sự khiến những con người đã từng lầm lỗi ở đây thay đổi nhiều về nhận thức.
Không chỉ đơn thuần là sự ăn năn, sám hối, mà nó còn là những hành trang tri thức về lẽ sống khi họ được trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Nhiều anh em được đọc sách đấy thì cũng sửa đổi tự.
Sửa đổi bản thân để tạo điều kiện và anh em cũng nhận thức được về cái giá trị của những cái lời nói của Phật dạy và những cái tôn giáo như đạo Phật hay đạo Thiên Chúa giáo.
Thì là cũng những cái lời dạy, toàn lời dạy hay thì anh em, nhiều anh em nó cũng học theo để phấn đấu trở về.
Còn cái được cán bộ, được giám thị với cán bộ tạo điều kiện cho anh em đọc sách như thế là cũng thỏa mãn với toàn thể anh em phạm nhân ở trong trại giam Nam Hà.
Hàng ngày phạm nhân được mượn kinh sách trên thư viện.
Về buồng giam để ngoài giờ lao động học tập thì được đọc học kinh sách đó theo tôn giáo của họ.
Và những cái ngày nghỉ lao động như thứ bảy, chủ nhật rồi ngày lễ, phạm nhân có nhu cầu nghiên cứu thêm các cái tài liệu kinh sách của tôn giáo thì chúng tôi cũng tổ chức cho các phạm nhân theo tôn giáo này.
Nên thư viện, phòng đọc của phạm nhân để tổ chức cho phạm nhân nghiên cứu sách.
Không chỉ riêng trại giam Nam Hà.
Toàn bộ 54 cơ sở giam giữ trên cả nước do Bộ Công an quản lý đều có thư viện được trang bị nhiều loại sách.
Trong đó có nhiều kinh sách, ấn phẩm của các tôn giáo chính thống tại Việt Nam hiện nay.
Đảm bảo nhu cầu tín ngưỡng, tôn giáo của khoảng 12.000 phạm nhân theo đạo đang chấp hành án.
Việc đưa các ấn phẩm tôn giáo để phục vụ phạm nhân theo tôn giáo được cụ thể hóa trong hiến pháp, luật tín ngưỡng, tôn giáo và luật thi hành án hình sự.
Là chủ trương mang đầy tính nhân văn của nhà nước Việt Nam về tự do tôn giáo, tín ngưỡng, ngay cả đối với người đang bị hạn chế quyền công dân.
Tại khoản 5 điều 6 Luật Tín ngưỡng Tôn giáo ghi rõ.
Người đang chấp hành hình phạt tù, người đang chấp hành biện pháp đưa vào trường giáo dưỡng, cơ sở giáo dục bắt buộc có quyền sử dụng kinh sách, bày tỏ niềm tin tín ngưỡng, tôn giáo.
Và khoản 1 điều 27 của Luật thi hành án hình sự quy định về quyền và nghĩa.
Vụ của phạm nhân, cũng khẳng định phạm nhân được sử dụng kinh sách bày tỏ niềm tin tín ngưỡng, tôn giáo theo quy định của pháp luật.
Dù đã được luật hóa, có hành lang pháp lý rõ ràng để thực thi quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo đối với người phạm tội, và thực tế đã được đông đảo phạm nhân là các tín đồ tôn giáo phấn khởi đón nhận.
Nhưng với âm mưu phá hoại những thành tựu về nhân quyền, tự do tôn giáo, tín ngưỡng của Việt Nam.
Các đối tượng tổ chức thù địch phản động vẫn không ngừng công kích, xuyên tạc những nỗ lực của Đảng, nhà nước trên lĩnh vực này.
Những luận điệu vu cáo kiểu như người Hờ Mông theo đạo bị đàn áp, người Thượng không được tự do theo tôn giáo của mình, hoặc tín đồ Hòa Hảo bị sách nhiễu, bắt giam vân vân.
Cho thấy những toan tính chính trị qua ý đồ chia rẽ tôn giáo, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc của các thế lực thù địch.
Các thế lực thù địch phản động luôn luôn xuyên tạc, tôi cũng khẳng định rằng là xuyên tạc về chế độ chính sách tôn giáo của Đảng, Nhà nước ta.
Đối với mọi người nói chung và đối với phạm nhân đang chấp hành án phạt tù ở trại giam nói riêng, để khẳng định rằng Đảng, Nhà nước ta luôn luôn chủ trương nhất quán.
Mọi người được tự do tôn giáo, kể cả các phạm nhân bị hạn chế một số quyền công dân vẫn được quyền sử dụng kinh sách và tự do.
Tín ngưỡng, bày tỏ niềm tin của mình.
Kinh sách của các tôn giáo, tất cả kinh sách tôn giáo là đều tốt, đều hướng thiện.
Chỉ có những kẻ lợi dụng tôn giáo mới là làm điều ác thôi.
Chứ còn tất cả những kinh sách, nội dung kinh sách các tôn giáo đều rất là tốt và đều hướng thiện cả.
Nên là rõ ràng bản thân trong các nhà tù họ được trau dồi đọc những cuốn kinh sách chính thống của các tôn giáo.
Thì rõ ràng là hướng thiện cho họ và để họ hướng đến làm những điều tốt đẹp, và đấy điều đấy hoàn toàn có ích đối với các cái nhà tù cũng như các phạm nhân.
Vào tháng 5 vừa qua, bản báo cáo tình hình tự do tôn giáo quốc tế 2023 của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ công bố.
Có nhiều nội dung không chính xác, thể hiện sự phiến diện, thiếu khách quan khi phần lớn nội dung trong bản báo cáo này sử dụng những thông tin bịa đặt.
Xuyên tạc do tổ chức Ủy ban cứu trợ người vượt biển cung cấp.
Đây là một tổ chức phản động chống phá Việt Nam quyết liệt trong lĩnh vực nhân quyền và tự do tôn giáo.
Bên cạnh việc thừa nhận các phạm nhân là tín đồ tôn giáo như Lê Đình Lượng, Nguyễn Năng Tĩnh hay Nguyễn Trung Tôn được tự do tiếp cận kinh thánh và các tài liệu tôn giáo.
Nhưng bản báo cáo này lại diễn dẫn những yêu sách vô lý của phạm nhân Nguyễn Bắc Truyển như yêu cầu đọc bản kinh gốc của Phật giáo Hòa Hảo.
Hay trại giam phải đáp ứng chế độ ăn chay của phạm nhân theo tôn giáo này.
Đây là những đòi hỏi phi lý, phi thực tế đối với người đang thi hành án.
Cũng như không đúng quy định đối với cơ sở giam giữ nên không thể chấp nhận.
Việc đưa ra những chi tiết như vậy không nằm ngoài mục đích tạo cớ nhằm quy chụp, vu cáo cơ quan chức năng Việt Nam.
Hạn chế quyền tự do tôn giáo đối với người đang chấp hành án.
Của người ta đi lệch hướng với Đảng, Nhà nước do chính phủ mình đề ra, Đảng, Nhà nước đã cho bọn em và ban giám thị ở đây đã tạo điều kiện cho bọn em được học.
Thì bọn em cũng cố gắng nỗ lực học để phấn đấu để trở về làm người tốt cho gia đình và xã hội.
Được sinh ra và lớn lên đến bây giờ là từ thời cha ông em và đến đời em bây giờ là.
Đều tín ngưỡng về đạo Thiên Chúa và nên là những cái người nói như thế là đều hoàn toàn sai sự thật. Năm.
2009, Phạm Xuân Cường ở thị trấn Chới, huyện Hoành Bồ bị Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tuyên án tử hình với tội danh giết người.
Bênh vực bạn bè, bị kích động và thiếu kiềm chế khi đã sẵn hơi men trong người, Cường đã nổ súng khiến một người thiệt mạng.
Cánh cửa cuộc đời tưởng như đã đóng sập với người thanh niên mới độ tuổi đôi mươi sau phán quyết của tòa.
Những ngày ở trong phòng biệt giam của công an tỉnh Quảng Ninh chờ đợi thi hành án.
thứ duy nhất gắn bó với phạm xuân cường là tự do
Phạm Xuân Cường là một quyển kinh Phật giáo.
Việc tìm đến với những lời răn dạy của Đức Phật trong cuốn sách dường như là cách để Cương sám hối với tội lỗi của mình.
Thấy lòng thanh thản hơn để đón nhận ngày cuối cùng của cuộc đời.
Mẹ thì bị cha sát hại, người cha đang chịu mức án 14 năm tù, còn bản thân Cường bị án tử treo lơ lửng.
Sau những biến cố kinh hoàng ấy, khiến cả gia đình đông đủ, giờ chỉ còn duy nhất người em gái út bơ vơ, không chỗ nương tựa.
Nhưng rồi số phận dường như đã sắp đặt để tử tù Phạm Xuân Cường gặp Đại Đức Thích Trúc Thái Minh.
Trụ trì chùa Ba Vàng, khi ông vào trại giam thăm và tặng quà cho phạm nhân trước dịp Tết Nguyên đán Tân Mão.
Khi biết được hoàn cảnh xót xa của gia đình Cường, với lòng từ bi của nhà Phật.
Đại Đức Thích Trúc Thái Minh đã nhờ một số luật sư giúp đỡ tìm hiểu lại vụ án.
Thời gian không còn nhiều, lá đơn xin giảm án cho Cường.
Do sư thầy viết nhanh chóng gửi đơn lên văn phòng Chủ tịch nước. Được biết hoàn cảnh rõ ràng rồi thì thầy biết là Cường bây giờ là án là tử hình là chắc chắn, vì tòa đã sơ thẩm phúc thẩm hết rồi. Thì bây giờ chỉ có mỗi con đường là kêu lên chủ.
Tịch nước thôi. Thế cho nên là thầy đã viết một cái đơn sau khi cũng tham khảo ý kiến của một số các luật sư. Thầy đã viết đơn trình bày và thầy ký tên vào đó với tất cả cái tấm lòng của thầy.
Và thầy cũng nhờ người này người khác để chuyển được lên cho văn phòng Chủ tịch nước.
Như một phép màu, cuối năm 2012, tử tù Phạm Xuân Cường được Chủ tịch nước.
Và Hội đồng Ân xá Trung ương quyết định giảm án tử hình xuống chung thân.
Dù đường về còn xa vời vợi, nhưng cánh cửa cuộc đời đã được hé mở.
Để gieo mầm thiện đối với một tín đồ.
Đó không chỉ là triết lý nhân sinh cao đẹp của Phật giáo.
Mà còn là chính sách nhân đạo của Đảng, nhà nước.
Để những người lầm lỗi có cơ hội được sống và hoàn lương khi trở về. Lúc đấy nó rối bời cũng không phải mà nó có một điểm nào đó em không thể nào nói ra được, nhưng mà có nghĩa là mình cảm thấy mình đã được sống và làm lại cái gì mình cần mong muốn. Và điều đó là một điều biết ơn đối với em, đối với văn phòng Chủ tịch nước và đặc biệt.
với những người mà đã quan tâm giúp đỡ với em. Trong những cơ sở giam giữ này, mỗi phạm nhân đều có một số phận, hoàn cảnh riêng.
Thời gian thi hành án và tội danh khác nhau.
Nhưng tất cả họ đều mong mỏi sự hoàn lương sớm được đoàn tụ với gia đình.
Trở thành công dân tốt khi tái hòa nhập cộng đồng.
Với khoảng 12.000 phạm nhân theo các tôn giáo đang thi hành án trên toàn quốc hiện nay.
Việc được học, đọc kinh sách.
Tiếp nhận các ấn phẩm tôn giáo không chỉ sớm giúp họ hoàn thiện nhân cách.
Mà còn khẳng định nỗ lực, chính sách nhất quán của Việt Nam trong đảm bảo quyền con người.
Đó là thực tế sinh động bác bỏ mọi cáo buộc, luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Về quyền tự do tôn giáo đối với người đang chấp hành án ở Việt Nam.
Thưa quý vị, tự do tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam không chỉ là quyền của mỗi công dân.
Mà ngay cả với những người đang bị hạn chế.
Quyền công dân và được pháp luật bảo hộ.
Chủ trương nhất quán này không chỉ thể hiện tính ưu việt của chế độ.
Tính nhân văn trong chính sách hình sự của Đảng, Nhà nước.
Mà còn khẳng định Việt Nam là một thành viên trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Trong việc bảo đảm quyền con người trên lĩnh vực tín ngưỡng tôn giáo.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.